Thưa quý vị và các bạn, quá trình phát triển nông nghiệp và kinh tế nông thôn gắn với xây dựng nông thôn mới là nhiệm vụ hết sức khó khăn.
Bởi quá trình phát triển sản xuất nông nghiệp những năm gần đây tuy đạt những thành tựu đáng tự hào nhưng kém bền vững, dễ bị tổn thương trước tác động của thiên tai, dịch bệnh, diễn biến bất lợi của thị trường trong và ngoài nước. Vì vậy, xây dựng nông thôn mới gắn với tái cơ cấu nông nghiệp là nhiệm vụ trọng tâm đang được ngành nông nghiệp phối hợp với các địa phương tập trung triển khai để từng bước nâng cao thu nhập, đời sống cho người dân khu vực nông thôn.
Quảng Trị, một tỉnh miền Trung, thường xuyên phải hứng chịu những tổn thất nặng nề do thiên tai gây ra. Vì vậy, thực hiện đề án tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới, Quảng Trị gặp phải nhiều khó khăn.
Trong đó, điều kiện tự nhiên khắc nghiệt chính là yếu tố đầu tiên ảnh hưởng đến quá trình sản xuất của người dân.
Ở Quảng Trị chúng tôi thì là cái khí hậu nó rất là khắc nghiệt, mưa thì nhiều, nắng thì lớn, cho nên là về mùa hè thì rất là khó khăn trong cái vấn đề tưới cho cây, và về mùa đông thì.
Bên cạnh yếu tố thời tiết, vấn đề quỹ đất để đầu tư cho phát triển nông sản chất lượng cao cũng gặp nhiều khó khăn.
Hiện tại Quảng Trị đang thiếu các vùng chuyên canh cây trồng có quy mô lớn, vì vậy các doanh nghiệp vẫn đang phải tự tìm vùng sản xuất, thỏa thuận với người nông dân để hình thành vùng sản xuất với quy mô vừa và nhỏ.
ở quảng trị khí hầu rất khắc nghiệt mưa nhiều nắng lớn cho nên về mùa hè rất khắc nghiệt vì vậy các doanh nghiệp vẫn đang phải tự tìm vùng sản xuất với quy mô lớn

Để đề án tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới phát huy hiệu quả.
Tỉnh Quảng Trị đã tập trung triển khai nhiều giải pháp, trong đó chú trọng xây dựng vùng nguyên liệu gắn với chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Phát triển các sản phẩm nông sản phù hợp với đặc thù địa phương và tập trung sản xuất gắn với thị trường.
Bên cạnh việc phát triển vùng nguyên liệu, huyện Cam Lộ cũng tích cực trong việc tìm đầu ra cho các sản phẩm nông nghiệp của mình.
Do gắn kết được thị trường nên thúc đẩy sản xuất phát triển, cùng với đó là các cơ sở chế biến cũng được hình thành.
Đặc biệt là các cơ sở chế biến chè vằng, cà gai leo đã được đầu tư bài bản, sản phẩm được kiểm nghiệm chất lượng và tiến tới xây dựng thương hiệu riêng.
Ngoài ra, huyện Cam Lộ còn sử dụng nguồn vốn từ chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới để cho các hộ dân vay vốn.
Mở rộng vùng sản xuất hoặc tìm tòi, thử nghiệm các loại cây trồng mới phù hợp với điều kiện của địa phương.
Xác định cây dược liệu là cái cây tiềm năng trên cái vùng gò đồi của huyện Cam Lộ.
Thì về phía phòng sẽ trong thời gian tới sẽ tiếp tục phối hợp cùng với Ủy ban nhân dân các xã, phòng kinh tế hạ tầng, Hội khoa học kỹ thuật huyện sẽ nghiên cứu triển khai, tiếp tục nghiên cứu và triển khai thử nghiệm một số cái cây dược liệu mới để từ đó có cái hướng phát triển nhân rộng trên địa bàn.
Cái thứ hai là rà soát lại những cái cây dược liệu truyền thống đã có trên địa bàn để có hướng tổ chức sản xuất hình thành vùng nguyên liệu.

trong thời gian tới sẽ tiếp tục nghiên cứu và triển khai thử nghiệm một số cây dược liều
Chính đồng đất của mình. Qua đó, người nông dân, chủ thể của nông thôn mới cũng thấy được vai trò, trách nhiệm của mình trong tiến trình hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn một cách bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, để chương trình xây dựng nông thôn mới gắn với đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp phát huy hiệu quả từ những kinh nghiệm rút ra trong thực tế triển khai tại các địa phương.
Năm 2018, hai chương trình lớn này sẽ tiếp tục được ngành nông nghiệp thực hiện như thế nào? Những nội dung gì sẽ được tập trung đẩy mạnh?
Câu trả lời sẽ có trong cuộc phỏng vấn Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường ngay sau đây. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.